Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 2 ngày đầu dịp nghỉ Tết Dương lịch.
Cả nước đã có 52 người tử vong do tai nạn giao thông và 26 nạn nhân bị thương.
Trong ngày hôm qua 30 tháng 12, cả nước đã xảy ra 40 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm 25 người tử vong và 11 người bị thương.
Ngày thứ hai của dịp nghỉ lễ, lực lượng tuần tra trên toàn quốc đã xử lý hơn 3.800 trường hợp vi phạm pháp luật.
Về giao thông, phạt hành chính trên 3,6 tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12, toàn quốc xảy ra 42 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 27 người, bị thương 15 người, trong đó đường bộ xảy ra 30 vụ từ ít nghiêm trọng trở lên.
Va chạm giao thông đường bộ xảy ra 12 vụ, đường sắt đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.